Trồng vải giá cả lên xuống thất thường, không ổn định, đặc biệt là năm nay khí hậu diễn biến bất thường, cây vải ra hoa kém, nên gần đây một số nông dân ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã phải chặt vải để chuyển sang trồng cây có múi như là cam canh hay là bưởi diễn.
Và tình trạng này đã gióng lên tiếng chuông cảnh báo đáng lo ngại ở vùng đất được mệnh danh là vương quốc vải thiều của cả nước.
Thời tiết ấm nó mất mùa là chúng tôi đi cắt trầu này là cắt liên tục, cứ là chỉ mấy anh em là cứ cùng nhau đi cắt vải thôi.
Vải năm nay đa số là mất mùa, nhìn chung dân tình nó phá trong vòng 3 năm nay, đặc biệt năm nay phá nhiều, nhìn chung họ phá đến khá nhiều.
Giữ lại hay chặt bỏ diện tích cây vải thiều đang là vấn đề nóng của bà con trồng vải Lục Ngạn.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nắng nóng kéo dài, mùa đông gần như không có.
Kèm theo hạn hán đã tác động đến sinh trưởng của cây vải.
Nhiều gia đình trồng vải bị mất trắng, không ít gia đình đã chọn cách chặt vải.
Và đây là những gì còn lại sau khi những gốc vải thiều bị triệt hạ.
Anh Lục Khóng Pồ, thôn Đồng Con 2, xã Tân Lập, huyện Lục Ngạn đã chặt bỏ 50 cây vải có hơn 20 năm tuổi để chuyển đổi một phần sang trồng cam canh và bưởi diễn.
Mấy năm nay thời tiết nó không như trước nữa, hay mất mùa.
Với là mình làm ấy là một loại thôi, một mình làm.
Thì nó vất vả nên nó không muốn làm nhiều thứ.
Cam này thì người ta thương lái vào tận vườn người ta thu, nó không như vải, vải mình phải chở sang sông bên kia kìa.
Mặc dù trồng vải thiều theo tiêu chuẩn VietGAP, tuy nhiên giá của quả vải lại không được cao.
Thời gian thu hoạch quả vải ngắn chỉ 10 đến 15 ngày.
Đặc biệt, cây vải cần nhiều nhân công chăm sóc, trong khi cây cam, bưởi thời vụ lại cho thu dài hơn, ít công chăm bón hơn.
Nên gia đình bà Giáp Thị Lan, thôn Kép 1, xã Hồng Giang đã xóa sổ hơn 100 gốc vải thiều.
Thay thế vào đó là gần 400 gốc cam canh.
Tôi quyết định trồng cây có múi này, cây có múi thu hoạch thì nó năng suất hơn.
Còn cây vải thì thu hoạch nó trong một tháng nó không thu hoạch kịp, nó thối.
Còn cam thu hoạch thì rải rác tháng 12 thu một tháng cũng được, cam nó bán năng suất hơn, giá cả của nó cao hơn.
Chuyện người nông dân rơi vào vòng luẩn quẩn, chặt trồng không còn lạ ở Lục Ngạn.
Bởi những năm trước đây, do phát triển ồ ạt cây vải dẫn đến sản lượng, chất lượng kém.
Ảnh hưởng đến thương hiệu vải quả.
Khiến người dân chặt bỏ những diện tích không hiệu quả, trồng các loại cây trồng phù hợp khác.
Chuyện chặt vải trồng cây có múi như hiện nay chắc chắn sẽ phần nào thu hẹp diện tích cây vải thiều ở huyện Lục Ngạn.
Phải mất hàng chục năm để một cây vải cho thu hoạch nên nếu không tính toán đúng.
Nông dân có thể sẽ chịu những tổn thất nặng nề và ảnh hưởng đến quy hoạch vùng vải thiều.
Đây là một cái việc mà cũng là cái bình thường trong cái chuyển dịch về cơ cấu.
Và trong cái chỉ đạo của huyện thì thứ nhất là cái quy hoạch.
Thì chúng tôi đã xây dựng một cái quy hoạch bằng cách là trồng rất nhiều cái lớp bản đồ về độ dốc, dinh dưỡng.
Rồi khí hậu, thế và để mà khuyến cáo cái bà con nhân dân để trồng các loại cây trồng ở trên một cái đơn vị diện tích.
Từ những bài học chuyển đổi cây trồng vật nuôi nóng vội, người nông dân đã phải trả giá đắt.
Rõ ràng, tình trạng ồ ạt chặt phá vải thiều hiện nay rất đáng báo động.